Theo Bộ Tài chính, mặc dù mới đây Hội đồng xuất khẩu sữa Hoa Kỳ đề nghị giảm thuế nhập khẩu ưu đãi thông thường.
Đối với một số mặt hàng sữa. Tuy nhiên, sau khi cân nhắc, Bộ Tài chính đề nghị giữ nguyên mức thuế nhập khẩu.
Các mặt hàng sữa trên để hỗ trợ ngành sữa trong nước.
Theo đó, Bộ Tài chính cho rằng các mặt hàng sữa, pho mát, sữa đông được nhập khẩu chủ yếu từ New Zealand.
Singapore, Nhật Bản, Mỹ, Australia và đã được hưởng mức thuế nhập khẩu ưu đãi đặc biệt.
Theo các hiệp định thương mại tự do mà Việt Nam ký kết.
Bên cạnh đó, trong nước đã có nhiều doanh nghiệp sản xuất được mặt hàng sữa và các sản phẩm từ sữa.
Đồng thời, mặt hàng sữa thuộc nhóm 0402 và 0406 cũng nằm trong nhóm không khuyến khích nhập khẩu.
Theo quyết định của Bộ Công Thương.
Chính vì thế, Bộ Tài chính đề xuất chưa xem xét giảm thuế các mặt hàng thuộc các nhóm nêu trên.